Cuốn sách là tập hợp những buổi đối thoại trực tiếp giữa hai nhà nghiên cứu trên tinh thần cởi mở và bình đẳng.
Những gì thể hiện trong tác phẩm khẳng định một cách nhìn văn hóa từ hướng tiếp cận khoa học và hoàn toàn duy vật.
Trong sự đối thoại ấy, những mã văn hóa dần dần được hiện ra theo chuỗi các chủ đề.
Từ tìm trong di sản đi qua tư tưởng và triết lý, tới giáo dục những ẩn số, đến dâng sao giải hạn là gì.
Sau đó lạc vào gốc của lễ và hội, xuyên qua về bản chất của tôn giáo.
Yếu tố kinh tế trong văn hóa rồi trở về văn hóa xây nền xã hội.
Tất cả đều minh chứng cho một tình yêu văn hóa dân tộc.
Và khao khát muốn chú giải sáng rõ tri thức nhằm định danh chính xác các thuật ngữ phạm trù văn hóa.
Để mọi người có thể hiểu đúng, từ đó có hành vi thực tiễn phù hợp.
Giữ lửa là.
Cuốn sách có nội dung chọn lọc từ những bài xã luận, chuyên luận, bình luận.
Đề cập đến nhiều vấn đề mà dư luận quan tâm, được nhà báo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Thực hiện từ năm 2014 đến nay.
Sau khi hai cuốn sách Giữ lửa phần 1, phần 2 được phát hành, nhận được sự ủng hộ của đồng nghiệp và bạn đọc.
Mới đây, nhà báo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh tiếp tục cho ra mắt độc giả tập 3 của cuốn sách Giữ lửa.
Cuốn sách góp phần định hướng suy nghĩ cho bạn đọc, qua đó bồi dưỡng niềm tin và nhân lên ý chí chiến đấu.
Trước những gian nan và thử thách mà thực tiễn cuộc sống và xã hội đang đặt ra.
Cuốn Giữ lửa tập 3 có những nét mới so với hai tập trước, cùng xuôi chiều với dòng chảy chính.
Tác giả chọn hơn 30 bài xã luận vấn đề tháng này.
Bên cạnh đó còn có hơn 20 bài được nhà báo Nguyễn Hồng Vinh thông qua những thể loại báo chí, văn học như chân dung.
Bút ký, du ký, đối thoại với đồng nghiệp, đề cập đến những vấn đề chính trị, văn hóa.
Báo chí nóng hổi diễn ra trên đất nước ta và thế giới.
Với sự kết hợp được sự nhạy bén chính trị với tay nghề ở mỗi bài báo ngắn chỉ chừng 400 đến 500 chữ.
Nhà báo Nguyễn Hồng Vinh không chỉ chọn đúng vấn đề trọng tâm mà còn truyền tải nội dung một cách mạch lạc, dễ đi vào lòng bạn đọc.

nguyễn thổng vinh không chỉ truyền tài nội dung một cách mạch lạc dễ đi vào lòng bạn đồng
nguyễn thổng vinh không chỉ truyền tài nội dung một cách mạch lạc

nguyễn thổng vinh không chỉ truyền tài nội dung một cách mạch lạc